Ngày 24 tháng 3, Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố là ngày quốc tang để tưởng niệm các nạn nhân thiệt mạng.
Trong vụ xả súng khủng bố đẫm máu tại nhà hát Crocus City Hall hôm 22 tháng 3.
Và theo thông tin mới nhất, 133 người đã thiệt mạng, hơn 100 người bị thương đang điều trị.
Tại các bệnh viện của Moscow và các thành phố vệ tinh. 16 người đang trong tình trạng nguy kịch.
Trong ngày hôm nay, cả nước Nga sẽ buông cờ rủ, hủy tất cả các hoạt động giải trí.
Các kênh truyền hình không phát chương trình quảng cáo và vui nhộn.
Các bảo tàng lớn của Nga dành một phút im lặng vào giữa trưa giờ Moscow để tưởng nhớ các nạn nhân.
Các nhà thờ chính thống của Nga sẽ tổ chức cầu nguyện cho nạn nhân.
Các ngân hàng Nga đã thông báo sẽ xóa các khoản vay của các nạn nhân vụ tấn công khủng bố.
Các hãng hàng không lớn sẽ chuyên chở miễn phí thân nhân nạn nhân đến và rời Moscow về quê hương của họ.
Phát biểu trên truyền hình quốc gia sau vụ tấn công, Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định.
Nước Nga luôn trở nên mạnh mẽ hơn qua những thử thách khó khăn nhất và bây giờ cũng sẽ là như vậy.
Nước Nga đã hơn một lần trải qua những thử thách khó khăn nhất, đôi khi không thể chịu đựng nổi.
Nhưng nước Nga thậm chí còn trở nên mạnh mẽ hơn. Bây giờ cũng sẽ như vậy.
Từ ngày 22 tháng 3, người dân Nga đã mang hoa đến địa điểm xảy ra vụ tấn công khủng bố.
Và các đài tưởng niệm tự phát xuất hiện ở các vùng của Nga.
Để tưởng nhớ các nạn nhân.
Chỉ riêng ngày 23 tháng 3, hơn 4.000 cư dân thủ đô đã đến các trung tâm hiến máu để giúp đỡ các nạn nhân.
Chúng tôi đã nhìn thấy sự đoàn kết của cả nước Nga trong ngày hôm nay.
Mọi người cùng chung sức để cùng nhau vượt qua giai đoạn đau buồn này.
Mọi người cần được giúp đỡ và tôi muốn chia sẻ máu của mình để cứu nhiều mạng sống nếu có thể.
Trong lịch sử, nước Nga đã chịu nhiều cuộc khủng bố, song trong niềm tin của nhiều người dân Nga,
Thảm họa luôn gắn kết mọi người, tập trung họ lại và sau mỗi lần như vậy, đất nước lại đoàn kết hơn.
Và đó chính là sức mạnh để chiến thắng mọi kẻ thù.
Tổng thống Nga Putin cũng bày tỏ tin tưởng vào sự hợp tác với tất cả các quốc gia.
Chân thành chia sẻ nỗi đau của nước Nga, cùng nhau hợp lực trong cuộc chiến chống lại chủ nghĩa khủng bố quốc tế.